Trong đêm, hai nhóm thanh niên đi xe máy cầm dao phóng lợn rượt đuổi nhau.
Công an buộc phải nổ nhiều phát súng để chấn áp.
Vụ việc đang được công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng điều tra.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 3, hàng chục thanh niên điều khiển xe máy kẹp 34 không đội mũ bảo hiểm.
Di chuyển qua đường Võ Nguyên Giáp, quận Lê Trân đến khu vực trung tâm thương mại Aeon Mall.
Hai nhóm thanh niên dùng hung khí như dao phóng lợn, tuyếp sắt rượt đuổi nhau vào bên trong bãi gửi xe.
Nhóm này tiếp tục cầm hung khí lên xe máy rượt đuổi nhau, giao thông qua khu vực xảy ra ùn ứ.
Tại ngã tư An Dương, quận Lê Trân, gần khu vực trên, hai nhóm thanh niên ném chai, cầm dao phóng lợn hỗn chiến.
Khi có mặt, công an phải nổ nhiều phát súng để chấn áp.
Lúc này những người có liên quan mới bỏ chạy. Vụ việc đang được điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định.